Tại Đại hội thi đua yêu nước tỉnh Vĩnh Phúc lần thứ 5, giai đoạn 2020-2025, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương đã nhấn mạnh, Vĩnh Phúc vinh dự nhiều lần được Bác Hồ về thăm.
Do vậy, thời gian tới, tỉnh cần tiếp tục đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Trong đó có tư tưởng thi đua ái quốc và tấm gương thi đua mẫu mực của người.
Cùng với đó phải phấn đấu xây dựng tỉnh Vĩnh Phúc trở thành tỉnh công nghiệp phát triển hiện đại.
Một trong những trung tâm công nghiệp, dịch vụ, du lịch của vùng kinh tế trọng điểm Bắc Bộ và cả nước.
Dịp này, Phó Chủ tịch nước đã trao tặng huân chương lao động hạng ba cho nhân dân và cán bộ tỉnh Vĩnh Phúc.
Và trao tặng huân chương lao động hạng ba cho đồng chí Bí thư Tỉnh ủy Vĩnh Phúc Hoàng Thị Thúy Lan.
Vì đã có thành tích xuất sắc trong công tác chỉ đạo thực hiện phòng chống dịch COVID-19.